Công an quận 7 đang phối hợp cùng các phòng nghiệp vụ công an tp Hcm.
Điều tra vụ người đàn ông tạt acid vào nhóm người đang ngồi nhậu.
Khiến một người tử vong, 7 người bị thương trên địa bàn.
Và tối ngày hôm qua trong lúc nhậu, một số người mâu thuẫn cự cãi nhưng được can ngăn.
Lúc này người đàn ông sinh năm 1986 bỏ về phòng trọ gần đó.
Ít phút sau, đối tượng cầm theo can nhựa chứa acid tạt vào nhóm người đang ngồi nhậu.
Vụ việc khiến nam thanh niên sinh năm 1994 tử vong do vết thương quá nặng.
Và 7 người khác bị bỏng.